Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, mưa lũ sạt lở đất trong những ngày vừa qua tại khu vực miền núi phía Bắc và các tỉnh Bắc miền Trung đã làm cho 9 người chết, một người mất tích và 10 người khác bị thương.
Trong đó, Sơn La là địa phương chịu thiệt hại nặng nề về người với 2 người chết, 1 người mất tích, 800 ngôi nhà bị ngập, bị hư hại, hơn 1.000 hộ còn bị chia cắt ở các tỉnh Nghệ An, Quảng Bình.
Mưa lũ cũng làm hơn 40.000 hecta lúa và hoa màu bị ngập, hư hại, tập trung ở các tỉnh Hà Nam, Nam Định, Thái Bình, Nghệ An, Thanh Hóa.
Hơn 240 điểm đường bị sạt lở gây ách tắc với khối lượng 31.000 mét khối đất đá. Hiện giao thông qua các điểm này đã được khắc phục.